Thời điểm này, các vùng trồng hoa cảnh ở đồng bằng sông Cửu Long đang khẩn trương chăm sóc để hoa trổ bông đúng dịp Tết.
Năm nay, thời tiết tương đối thuận lợi nên nhiều nhà vườn trồng hoa kỳ vọng được mùa.
Chỉ tính riêng tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, vùng trồng hoa cảnh thành phố đã chuẩn bị hơn 3 triệu giỏ hoa cảnh để phục vụ Tết Nguyên đán 2000.
Với diện tích hơn 100 hectare, vùng trồng hoa Tết tập trung nhiều nhất ở phường Tân Quy Đông và xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Hiện các loại hoa đã xuống giống và đang trong giai đoạn phát triển tốt.
Đặc biệt, để phục vụ nguồn cây giống sạch bệnh cho vụ hoa Tết Nguyên đán 2000.
Trung tâm ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao tỉnh Đồng Tháp đã sản xuất trên 500.000 cây giống hoa, cấy mô các loại gồm hoa cúc đồng tiền, đồng tiền mini.
Hoa chuông, dạ yến thảo, lan ý Mỹ.
Năm nay, diện tích trồng hoa Tết ở Sa Đéc vẫn giữ ổn định, không thay đổi nhiều so với các năm trước.
Hiện nay hoa phát triển đồng đều, người trồng hoa kiểng Tết hiện đang tích cực trong khâu chăm sóc.
Theo dõi quá trình sinh trưởng qua từng giai đoạn để hoa kiểng tốt cạnh tranh trên thị trường hoa kiểng Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.